Cùng với nhiều chi bộ đảng trong cả nước tiến tới Đại hội Đảng bộ các cấp.
Thời gian gần đây, các chi ủy từ khu phố đến đảng ủy cấp phường, xã hướng tới cấp quận.
Huyện trên địa bàn Đà Nẵng đã khẩn trương nghiêm túc tổ chức đại hội tri bộ điểm.
Rút kinh nghiệm cho công tác tổ chức đại hội và tiến tới đại hội đảng các cấp.
Mang theo nhiều kỳ vọng của đảng viên, cán bộ và đông đảo quần chúng nhân dân.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Đà Nẵng.
Ngay từ đầu tháng 3, đại hội điểm các chi ủy diễn ra trong không khí khẩn trương nghiêm túc.
Tập trung thảo luận, đánh giá những kết quả đạt được cũng như hạn chế trong nhiệm kỳ qua.
Để đề ra những mục tiêu nhiệm vụ trong nhiệm kỳ tới.
Đồng thời sáng suốt lựa chọn ra những đảng viên tiêu biểu để bầu vào chi ủy khóa mới.
Tín nhiệm cử đi dự đại hội cấp trên.
Qua cái việc tiến hành đại hội ở các chi bộ cơ sở.
Chúng tôi nhận thấy thì hầu hết các chi bộ đều tiến hành đại hội.
Đảm bảo các yêu cầu đề ra. Tinh thần chung là hiện nay mặc dù cùng với nhân dân.
Và cả hệ thống chính trị đang ra sức phòng chống dịch Covid.
Nhưng đại hội vẫn phải tiến hành với tinh thần là đảm bảo các yêu cầu.
Và trong đó luôn luôn nêu cao cái vai trò là phòng chống dịch ngay cả trong cái diễn đàn của đại hội.
Căn cứ chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị.
Thành phố Đà Nẵng triển khai Đại hội đại biểu Đảng bộ cơ sở.
Từ tháng 4 năm 2020 và hoàn thành trước ngày 30 tháng 6.
Đại hội đại biểu Đảng bộ quận huyện và Đảng bộ cấp trên bắt đầu từ tháng 6.
Và hoàn thành trước ngày 31 tháng 8 năm 2020.
Các cái đảng bộ cơ sở người ta cũng thực hiện rất là nghiêm túc cái kế hoạch của quận.
Đến nay là tiến độ tôi cho là đảm bảo.
Và thật ra cái chủ trương của Đảng năm nay làm rất là quyết liệt.
Từ trên đến dưới với tính chất quyết liệt như vậy.
Thì chúng tôi cũng.
Hy vọng rằng với cái tinh thần như thế thì chúng ta cũng sẽ đạt được những mục tiêu đề ra.
Để xây dựng Đà Nẵng phát triển.
Thông qua cái đại hội Đảng thì chúng ta có thể tuyển chọn được những người có đức.
Có tài và có cái tầm nhìn để có thể gánh vác được những cái nhiệm vụ chung của chính quyền địa phương.
Ngay từ đại hội các cấp, mỗi đảng viên đều rất phấn khởi.
Kỳ vọng Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Sẽ thành công tốt đẹp, đặc biệt sáng suốt lựa chọn nhân sự ở tất cả các cấp.
Xứng đáng là người đại biểu trung thành của nhân dân, vì nhân dân phục vụ.